Tại cơ quan điều tra, Cẩn khai nhận do nợ nần không có tiền trả nên đã nảy sinh ý định đi cướp ngân hàng.
Sau khi gây án, Cẩn đã về nhà cất giấu số tiền cướp được rồi tiếp tục đi làm.
Một trong hai đối tượng vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ vừa bị lực lượng phòng chống ma túy.
Và tội phạm đồn biên phòng Quang Chiểu, bộ đội biên phòng Thanh Hóa bắt giữ vào sáng sớm ngày hôm nay.
Hai đối tượng bị bắt giữ khi đang di chuyển trên xe máy tại khu vực biên giới xã Mường.
Chanh, huyện Mường Lát. Khi bị bắt thì hai đối tượng đã bỏ chạy.
Tổ công tác nhanh chóng truy đuổi và bắt giữ được một đối tượng.
Tại hiện trường kiểm tra hành lý, phát hiện có 6 gói ni lông màu xanh, một gói ni lông màu hồng.
Bên trong có chứa 1.386 viên ma túy tổng hợp, 3 gói nhỏ heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên Lâu Chứ Dinh, trú tại huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Được một đối tượng tên Quân ở Việt Nam thuê vận chuyển.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Và không chỉ ma túy mà cả rượu ngoại cũng được các đối tượng thuê vận chuyển vào dịp cận Tết.
Vì nếu bị bắt giữ thì số hàng đó coi như mất và không biết chủ hàng là ai.
Trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Vừa bắt giữ một vụ vận chuyển 330 chai rượu Chivas nhập lậu.
Số rượu trên được vận chuyển trên xe ô tô mang biển kiểm soát 74D.
Do Mai Thân Thiện chú tại huyện Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 330 chai rượu Sivas 18.
Ước tính tổng trị giá khoảng gần 300 triệu đồng.
Bước đầu Mai Thân Thiện khai trước đó đã được một người thuê vận chuyển số hàng này.
Từ Lao Bảo về Đông Hà.
Các nạn nhân đều thiếu hiểu biết và nghe theo một cách mù quáng dẫn đến tiền mất tật.

đó là những điều mà chúng ta không thể tìm ra
Nói về các nạn nhân bị lừa đảo trên mạng xã hội như Facebook và Zalo.
Thủ phạm gây ra các vụ lừa đảo trên mạng xã hội đều mạo danh là người nước ngoài.
Và đánh vào tình cảm với phụ nữ.
Đây là thủ đoạn không mới nhưng lại liên tiếp xảy ra và mới đây nhất là tại tỉnh Quảng Bình.
Vậy chiêu thức của các đối tượng là gì?
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Chị Hoàng Thị Thủy, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn không thể tin nổi mình lại bị mất số tiền lớn dễ dàng như thế.
Chỉ quen nhau qua mạng xã hội Facebook với một người da đen gốc Phi.
Sau 2 tháng trò chuyện làm quen trên mạng, đối tượng đã ngỏ lời vay tiền chị.
Để giải quyết thủ tục dự án ở nước ngoài và hứa hẹn sẽ trả gấp đôi.
Gấp 3 lần số tiền chị cho vay.
Chưa đầy một tháng, chị Thủy đã chuyển vào tài khoản cho đối tượng số tiền gần 2 tỷ đồng. Là này hắn nhận được hợp đồng, cái hợp đồng nữa là bị thiếu 32.000 đô mà ngày mua hắn cũng réo réo, hay mua hắn cũng nói đi mượn bên đấy mình nhiều quá mình cho mượn, xong rồi mượn xong hắn trả, hắn nhận hợp đồng xong là có.
Sau khi tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của chị Hoàng Thị Thủy và một số bị hại trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Và chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Châu Thị Bích Hồng.
Chú tại Kiên Giang và Trần Thị Thúy Hương, chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Hương và Hồng được các đối tượng da đen người nước ngoài đến Việt Nam du lịch quen biết qua Facebook, Zalo.
Đặt vấn đề đứng tên để mở thẻ ATM tại các ngân hàng của Việt Nam.
Sau khi các đối tượng rụ rỗ các nạn nhân là người Việt Nam, nhất là phụ nữ.
Chuyển tiền để cho mượn, trả phí nhận quà.
Thì các đối tượng cung cấp số tài khoản.
Và Hương, Hồng sẽ đích thân đi rút tiền từ ngân hàng vào các cây ATM tự động.
Để hưởng chênh lệch từ 3 đến 5% số tiền rút được. Cái tiền mà được.
hương và hồng được các đối tượng da đen người nước ngoài đến việt nam du lịch quen biết qua facebook gia lô
đặt vấn đề đứng tên để mở thẻ atm tại các ngân hàng của việt nam du lịch quen biết qua facebook gia lô
Vì thế, những ai đã và đang là nạn nhân của các đối tượng, khẩn trương liên hệ.
Cung cấp tài liệu với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Để phục vụ tốt công tác điều tra, mở rộng vụ án theo số điện thoại 0694.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Phương thức tuyển sinh vào các trường công an năm 2019 sẽ có nhiều thay đổi.
Không phụ thuộc duy nhất vào kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Mà còn xét thêm học bạ, quy định mức điểm học bạ đạt được trong từng năm học.
Như vậy, kết quả phấn đấu 3 năm học trung học phổ thông sẽ có vai trò quan trọng.
Trong kỳ tuyển sinh, Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết điều chỉnh này sẽ được quyết định.
Và thông báo bằng văn bản đến công an các đơn vị địa phương để triển khai.
Ngoài ra, để nâng cao chất lượng nguồn tuyển, các trường công an cũng sẽ tăng điều kiện.
Với thí sinh tham gia xét tuyển năm 2018 để trúng tuyển vào trường công an.
Ngoài việc đạt tổng điểm ba môn bằng mức điểm chuẩn trở lên.
Thí sinh phải đạt điểm mỗi môn trong tổ hợp xét tuyển từ 5 điểm trở lên.
Trong năm 2019, thí sinh còn bắt buộc phải đạt điểm học bạ các môn trong tổ hợp xét tuyển.
Của từng năm học trung học phổ thông từ 7,0 trở lên.
Đối với trường sử dụng nhiều tổ hợp xét tuyển, số lượng thí sinh trúng tuyển.
Sẽ xác định tỷ lệ theo từng tổ hợp D01, C03, A01 trong tổng chỉ tiêu.
Cụ thể, tổ hợp C01 chiếm tới 40% chỉ tiêu trúng tuyển.
Còn mỗi tổ hợp A01, D01 đều chiếm 30% chỉ tiêu trúng tuyển.
Việc xác định ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào cũng không cao bằng.
Mà dự kiến sẽ được xác định phù hợp với các mức điểm trúng tuyển những năm qua.
Theo Cục Đào tạo, điều chỉnh này giúp thí sinh có điểm thấp hơn.
Có điều kiện điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển ra các trường ngoài ngành.
Một thông tin về y tế tại tỉnh Phú Yên thì bệnh sốt xuất huyết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trong những ngày đầu năm 2019, đặc biệt là ở huyện miền núi Sông Hinh.
Theo thống kê, trong 4 tháng qua, toàn tỉnh đã ghi nhận gần 1.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó huyện miền núi Sông Hinh là địa phương có số ca mắc nhiều nhất.
Với 539 ca, tăng 91% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vào thời điểm cuối năm 2018, tại huyện miền núi Sông Hinh có đến 39 ổ dịch.
Có những ổ dịch phải xử lý đến gần lần ba mới kết thúc.
Hiện nay thì vẫn còn hai ổ dịch sốt xuất huyết đang được xử lý.
Đáng lo ngại, nhiều người vẫn có tâm lý chủ quan tự điều trị tại nhà.
Và đến khi bệnh nặng mới nhập viện.
Thời điểm hiện nay thời tiết có mưa, nắng xen kẽ, dễ phát sinh thêm muỗi truyền bệnh.
Ngoài nỗ lực của ngành y tế thì người dân cần nâng cao ý thức.
Trong việc diệt muỗi lăng quăng bọ gậy để phòng ngừa căn bệnh này.
Tiếp theo chương trình An ninh 24, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với nhịp sống 24/7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 tiếng đồng hồ nữa là.
Trận đấu bóng đá giữa Việt Nam và Nhật Bản sẽ diễn ra.
Và tất cả chúng ta, những người hâm mộ, đều mong muốn là gửi những lời chúc, lời động viên.
Để tiếp thêm sức mạnh cho những chàng trai của chúng ta.
Và những cổ động viên nhí tại trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có một hoạt động vô cùng đáng yêu để gửi đến đội tuyển Việt Nam.
Và như thường lệ thì trước tiên mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị, căn cứ kết quả giám định của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình trạng nghiêng và lún trầm trọng.
Ủy ban Nhân dân quận 1 đã có công văn khẩn yêu cầu phường Cầu Kho.
Vận động di dời 38 hộ dân tại Lô E, chung cư 518 Võ Văn Kiệt.
Để đảm bảo an toàn cho người dân thì chính quyền quận 1 đã yêu cầu.
Người dân ở chung cư 518 là di dời khẩn cấp.
Và ngay trong đêm cũng như sáng nay thì người dân đã thu gom đồ đạc.
Để đến nơi tạm cư đảm bảo an toàn.
Cũng như là tránh cái việc mà chung cư này có cái nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Theo giám định, hiện lô E chung cư này bị nghiêng 45 cm.
cm so với phương thẳng đứng.
Nhiều đồ đạc người dân khi để trong nhà bị xáo trộn.
Nhận thấy chung cư đang rất nguy hiểm, có thể sập bất cứ lúc nào.
Ủy ban nhân dân quận 1 đã vận động người dân di dời.
Chậm nhất là hết ngày hôm nay, ngày 24 tháng 1.
Để đảm bảo an toàn.
Hiện trạng là nghiêng lún là đã có lâu rồi.
Nhưng mà bây giờ lún trầm trọng luôn là trong vòng khoảng chừng là một tuần đổ lại.
Mà lún trầm trọng á, mà tối ngủ mà mình ngủ không được.
Hình như là bất an mình đi, mình vô nhà nó trong tranh trong tranh.
Không đi giờ người ta đi hết, lẽ giờ mình không đi.
Lỡ có chuyện gì ai chịu trách nhiệm cho mình đây?
Bây giờ mình đi bây giờ tôi chỉ yêu cầu mai mốt mà để trả lại những nhà nhà của tôi.
Như vậy của tôi tại vì tôi ở trung tâm quận nhất.
Mưa từ lúc 8 giờ tối tới giờ khi họp khẩn cấp 5 giờ rưỡi là.
Khi về nhà là bảy mấy 8 giờ là dọn tới bây giờ luôn.
Cô dọn từ sáng đêm luôn, cô không ngủ luôn.
Không ăn không ngủ luôn.
Tại vì nhà cô là đông người, 5 người bán tạp hóa.
Rồi cô bán nữa nên là vừa đồ xài đồ bán là cô làm không kịp.
Về hướng bố trí chỗ.
Ở cho người dân, Ủy ban Nhân dân quận 1 cho biết.
Hiện có 38 căn hộ.
Thuộc quận 1, quận 4, quận Bình Thạnh và huyện Bình Chánh.
Để người dân vào ở tạm.
Riêng 7 căn hộ ở huyện Bình Chánh.
Thì mức hỗ trợ sẽ cao hơn để người dân ổn định.
Trong thời gian di dời tạm.
Mỗi hộ dân đều có được phân công cán bộ công chức.
Để cùng gắn với từng hộ.
Nghĩa là người cán bộ công chức đó sẽ cùng đi theo hộ dân.
Và những cái tài sản mà.
Như là có giá trị.
Đá quý, vàng bạc.
Thì người dân sẽ tự mang theo bên mình.
Còn những vật dụng còn lại.
Thì phía bộ phận vận chuyển.
Và cũng như là cán bộ công chức sẽ hỗ trợ.
Trong cái khâu quản lý và giám sát.
Và khi có thông tin, ví dụ qua kia.
Thì lực lượng này cũng sẽ có cái.
Hỗ trợ cho người dân để coi.
Vật dụng có bị mất mát gì hay không.
Thì sẽ phản ánh thì lúc đó mình.
Phía chính quyền và cũng như lãnh đạo quận sẽ có những cái bước.
Để làm việc với đơn vị vận chuyển.
Để đảm bảo cho tài sản của người dân.
Là được ổn định.
Bên cạnh di dời 38 hộ dân.
trong chung cư năm trăm mười tám
Trường học bên cạnh chung cư cũng sẽ bị phong tỏa.
Để tránh sự cố ảnh hưởng đến tính mạng học sinh và thầy cô trong trường.
Và chính quyền quận 1 sẽ sớm lên phương án.
Xây dựng lại chung cư 518 này.
Trong thời gian sớm nhất để đảm bảo quyền lợi.
Của người dân.
Sáng nay ngày 24 tháng 1.
Tại Tòa án Nhân dân quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra phiên xét xử sơ thẩm.
Liên quan đến tranh chấp tác giả bộ truyện tranh.
Thần đồng đất Việt.
Nội dung chính trong sáng nay là làm rõ lại sự góp công.
Của họa sĩ Lê Linh.
Bà Phan Thị Mỹ Hạnh.
Và các đồng sự trong quá trình sáng tạo.
Sau lần xin hoãn trong phiên xử đầu tiên.
Ngày 28 tháng 12 năm 2018.
Phiên sơ thẩm sáng nay có đầy đủ đại diện pháp lý.
Của họa sĩ Lê Linh và công ty Phan Thị.
Trong đơn kiện.
Họa sĩ Lê Linh có yêu cầu.
Xác định ông là tác giả duy nhất của bộ truyện Thần Đồng Đất Việt.
Chứ không phải tập thể hay đồng tác giả.
Với bà Phan Thị Mỹ Hạnh.
Yêu cầu công ty Phan Thị ngưng khai thác.
Phóng tác ra bốn nhân vật.
Trạng Tí, Sửu Ẹo, Dần Béo và Cá Mẹo.
Phiên xét xử sáng nay tập trung vào xác định tác giả.
Đại diện công ty Phan Thị.
Tiếp tục khẳng định bộ truyện và các nhân vật trong đó.
Là ý tưởng của bà Mỹ Hạnh.
Về một tác phẩm thiếu nhi.
Ý tưởng này được giao cho ông Lê Linh và cộng sự thực hiện.
Trong đó có nhấn mạnh lý do chọn ông Lê Linh.
Đứng tên tác giả chính là để phục vụ cho kế hoạch truyền thông.
Tạo hình tượng họa sĩ thiếu nhi được yêu thích.
Còn xét theo các chứng từ giấy đăng ký.
Thì hai bên thừa nhận là đồng tác giả.
Còn phía họa sĩ Lê Linh chỉ đang chứng minh qua lời kể.
Chưa đưa ra được các phát thảo.
Thời kỳ đầu của thần đồng đất Việt.
Với lý do công ty Phan Thị đang lưu giữ.
Vụ kiện này gây chú ý.
Bởi là tranh chấp đầu tiên liên quan đến quyền tác giả độc nhất.
Cũng như vì nhiều khúc mắc về động cơ khiếu kiện.
Của họa sĩ Lê Linh.
Phiên xử tiếp theo sẽ diễn ra vào sáng mai ngày 25 tháng 1.
Xuất thân từ vùng đất Thanh Hóa.
Và gắn liền với cuộc khởi nghĩa Lam Sơn từ ngàn xưa.
Giống bưởi đỏ tiến vua.
Vẫn được nhiều gia đình lựa chọn mang về trưng Tết.
Và thể hiện cho sự may mắn tài lộc.
Tuy nhiên, điều đặc biệt là gần đây.
Thì những quả bưởi đỏ này đã được các nghệ nhân.
Viết thư pháp lên bề mặt.
Và tăng thêm tính nghệ thuật và sự tinh tế.
Đặc biệt giống bưởi này vừa đổ bộ vào miền Nam.
Đã có giá lên đến hàng triệu đồng.
Và sớm khan hiếm hàng.
Ít năm trước đây, giống bưởi đỏ tiến vua này.
Đã được hồi sinh ở làng Luận Văn, Thọ Xương, Thanh Hóa.
Nhưng đến nay loại bưởi này.
Vẫn chưa hết sốt bởi các bộ phận trên quả bưởi.
Từ vỏ, cùi, muối và tép.
Đều có chung một màu đỏ tươi rất đẹp mắt.
Khi ăn có mùi thơm, ngọt thanh và chua nhẹ.
Gần đây, các nghệ nhân miền Trung.
Đã vẽ lên vỏ bưởi những nét chữ.
Thư pháp Ánh Vàng Kim.
Mỗi chữ tượng trưng cho một lời cầu chúc năm mới.
Gửi tới gia chủ.
Bữa tiệc vui này thì mình cũng biết được.
Vài năm trở lại đây rồi.
Mình thấy là càng ngày thì một hàng năm.
Thì cái quả nó cũng to hơn.
Và cái màu sắc nó đều đặn hơn.
Tầm mặt bằng chung với hiện nay thì giá nó cũng không quá là cao.
Thì đặc thù là Tết Nguyên Đán.
Là một cái Tết rất là quan trọng.
Và nó rất là phù hợp cái loại trái cây này.
Mang tới may mắn cho gia đình.
Và cả về cái sự sang trọng cũng như là cái ấm cúng.
Hiện mỗi trái bưởi đỏ có trang trí hoa văn.
Thư pháp được bán với giá.
Từ 250.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Trọng lượng mỗi quả dao động từ 800 gram.
Đến 2 kg.
Bưởi này có thể chưng Tết 2 đến 4 tháng.
Tùy cách bảo quản.
Thì thường thường là ở Thanh Hóa.
Thì cái sản phẩm này mọi người.
Biếu tặng rất là nhiều.
Thì những cái sản phẩm này.
Thì hiện nay cũng phân phối được trong Nam.
Thì cũng được mọi người đón nhận.
Rất là tuyệt vời.
Bởi vì nó cũng mang một cái nét đặc trưng.
Là đỏ vào ngày Tết.
Và cũng có ý nghĩa về là may mắn.
Và tài lộc.
Năm nay thì mình.
Bên mình thì cung cấp vào thị trường phía Nam.
Khoảng 6.000 quả.
Đấy thì đã mùng 10 tháng 12.
Là đã hết hàng.
Đã chốt đơn hàng hết.
Cho các người mua sỉ.
Cũng theo anh Hải.
Thời gian ra hoa và kết trái của giống bưởi này.
Cũng lâu hơn so với giống bưởi thông thường.
Chúng là giống bưởi khó trồng nên phải có kỹ thuật.
Thì mới tạo ra sản phẩm đẹp.
Đồng đều và ít bị sâu bệnh.
Một cây bưởi cho đến lúc thu hoạch tuyển chọn được 2.
Cặp bưởi đẹp.
Vì thế dù giá cao.
Mặt hàng này cũng không đủ để bán.
Số lượng quả bưởi đỏ có hàng.
Mà nhu cầu khách hàng ngày càng tăng vào dịp cận Tết.
Với mong muốn là tiếp thêm sức mạnh.
Cho đội tuyển Việt Nam trong trận tứ kết.
cúp bóng đá châu á năm hai nghìn mười chín
Diễn ra vào tối nay tại thành phố Dubai.
Một tiết mục nhảy cổ động vô cùng đáng yêu.
Trên nền nhạc ca khúc Việt Nam ơi.
Vừa được các em học sinh.
Tại trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai.
Thành phố Hồ Chí Minh trình diễn sáng nay.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Anh là cần phải các anh phải chiến thắng để không là làm thất vọng các em, cổ vũ nhiệt tình.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, với mong muốn thắp sáng ước mơ cho trẻ em nghèo có điều kiện học tập tốt hơn, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an đã tổ chức.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé